Thưa quý vị, tiếp tục diễn biến mưa lớn tại khu vực miền Trung thì đến chiều ngày hôm qua, mưa đã tạm ngớt tại nhiều tỉnh thành của khu vực này.
Cường độ mưa giảm không còn dồn dập đến hàng trăm mm nữa và ngày hôm nay sẽ chỉ còn xảy ra từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, lượng mưa hầu hết là dưới 50 mm.
Vâng, mưa giảm nhưng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vẫn còn cao. Nước đang dồn về hạ lưu các sông cộng với điều tiết từ các hồ chứa, dự báo lũ vẫn còn cao.
Và chúng tôi xin nhấn mạnh để đảm bảo an toàn cho bà con sinh sống ở vùng sông suối hay là các vùng ngập lụt thì tuyệt đối không đánh cá vớt củi và không đi qua đập tràn khi nước đang lên và chảy xiết.
Bởi đây chính là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn thương tâm.